Học Nghệ thuật Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học toàn quốc với chủ đề.
Nhìn lại quá trình xã hội hóa các hoạt động văn học nghệ thuật ở Việt Nam.
Từ khi ban hành chủ trương đến nay.
Hơn 70 tham luận cùng nhiều ý kiến phát biểu tại hội thảo.
Đã lật sới và chỉ ra được rất nhiều vấn đề.
Của việc thực hiện chủ trương xã hội hóa suốt hơn 20 năm qua.
Ở tất cả các lĩnh vực, các loại hình văn học nghệ thuật.
Từ đó chúng ta nhận thấy.
Chẳng hạn, cũng là xã hội hóa.
Nhưng xã hội hóa trong điện ảnh.
Khác với xã hội hóa trong sân khấu.
Xã hội hóa trong âm nhạc.
Khác với xã hội hóa trong mỹ thuật.
Xã hội hóa trong văn học.
Khác với xã hội hóa trong các nghệ thuật truyền thống.
Và cũng sẽ là rất khác.
Nếu ta xét đến quá trình xã hội hóa trong kiến trúc.
Một loại hình nghệ thuật.
Vốn có sự gắn bó cực kỳ chặt chẽ.
Với đời sống con người.
Và luôn phản ánh trực tiếp trình độ phát triển của xã hội.
Từ đô thị đến các làng quê trên đất nước chúng ta.
Suốt hơn 20 năm qua.
Hoạt động xây dựng kiến trúc vẫn diễn ra liên tục.
Diễn ra hàng ngày.
Không chút nào ngưng nghỉ.
Vậy xã hội hóa kiến trúc và chưa xã hội hóa kiến trúc.
Thì có gì khác biệt? Xin kính.